Vào tháng 5 năm 2015 tại Hà Nội, Công an quận Thanh Xuân đã giải cứu cho hai nạn nhân là các nữ sinh.
Bị các đối tượng dụ dỗ lừa gặp mặt rồi bị khống chế, giam giữ và ép làm tiếp viên nhà hàng.
Đáng chú ý, đây không phải là vụ việc đầu tiên lạm dụng tình dục trẻ em gái diễn ra trên địa bàn cả nước.
Đặc điểm chung của những vụ án này là kẻ gian đều thông qua mạng internet để lừa gạt và tiếp cận với nạn nhân.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên đến từ chính sự quản lý của gia đình đối với các em khi sử dụng In tơ nét.
Mà hầu hết các em đều chưa có những hành trang để ứng phó với cạm bẫy trên mạng.
đặc biệt là tiếp cận báo chí
Và cũng có điều khoản nhưng mà cũng chưa nghiêm túc, đặc biệt là cái luật tiếp cận báo chí. Vấn đề thứ ba là vấn đề giáo dục.
Đặc biệt là vấn đề giáo dục gia đình.
Thực ra công bố bà mẹ không phải biết.
Thứ hai là giáo dục ở nhà trường.
Chúng ta thử xem xem.
Nhà trường nhồi nhét rất nhiều các kiến thức toán, lý, hóa, ngoại ngữ, nhạc.
Nhưng mà giáo dục về đạo đức, giáo dục về các kỹ năng phòng ngừa xâm hại tình dục.
Bạo lực và các kỹ năng phòng ngừa xâm hại qua mạng chưa có.
Theo số liệu nghiên cứu khảo sát.
Gần 300 trẻ của Trung tâm Sáng kiến Sức khỏe Dân số.
Phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thực hiện năm 2015.
Có tới 87% trong số đó đã từng ít nhất một lần gặp những điều không mong muốn qua mạng.
Việc trẻ bị lạm dụng, xâm hại qua mạng Internet.
Thường để lại hậu quả rất nghiêm trọng đối với cuộc sống của các em.
Về mặt tâm lý, sức khỏe, học tập, thậm chí có thể dẫn đến tự tử.